Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, người dân đang dành sự quan tâm đặc biệt tới những thông tin về quy định trừ điểm bằng lái xe khi có lỗi vi phạm an toàn giao thông.
Chính phủ cũng đã thống nhất quy định về điểm giấy phép lái xe là một biện pháp quản lý hành chính, không phải là một hình thức xử phạt hành chính.
Thực tế hiện nay thì nhiều trường hợp vi phạm lỗi nhẹ, tài xế chỉ bị xử phạt tiền, sau đó sẽ nhận lại bằng lái.
Hình thức xử phạt này thì có thể tạo ra tâm lý nhờn luật, tính răn đe không cao.
Do vậy, theo các chuyên gia thì quy định trừ điểm bằng lái sẽ giúp tài xế nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Bởi chỉ cần vi phạm vài lỗi nhỏ là đã đủ trừ hết điểm và bị tước quyền lái xe.
Với những lỗi hành vi mà vừa điều khiển phương tiện giao thông vừa nghe điện thoại như thế này.
Thì đây sẽ là một hành vi bị trừ điểm trên bằng lái xe.
Và khi bạn dùng hết 12 điểm trong một năm thì chiếc bằng lái sẽ là vô giá trị.
Theo dự thảo, Bộ Công an đề xuất mỗi bằng lái có 12 điểm.
Điểm số sẽ bị trừ khi tài xế vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự thảo cũng đề xuất 28 hành vi và nhóm hành vi bị áp dụng xử phạt vi phạm hành chính và trừ điểm giấy phép lái xe.
Đây là những lỗi vi phạm thực tế diễn ra khá phổ biến hiện nay.
Với nhiều người, hành vi vượt đèn đỏ như thế này là chuyện thường xuyên xảy ra.
Và nếu quy định trừ điểm vào giấy phép lái xe có hiệu lực thì chắc chắn mỗi người phải tự ý thức hơn.
Bởi chính từ những lỗi như thế này, giấy phép lái xe rất dễ trở thành vô dụng.
Dưới góc độ về pháp luật thì tôi cho rằng đây là một cái chủ trương hoàn toàn đúng đắn.
Là phù hợp với thực tế hiện nay.
Trong cái việc là giảm thải cái tai nạn giao thông và nâng cao cái ý thức chấp hành giao thông đường bộ.
Thì ở đây ta hiểu là những 28 lỗi này những cái lỗi cơ bản.
Nó không nghiêm trọng như những các cái lỗi mà phải đến thu bằng lái xe.
Thế thì ở đây thì cái lỗi này thì người tham gia giao thông thì phải chú ý.
Tuân thủ luật giao thông thì từ những cái lỗi nhỏ này cũng sẽ dẫn đến những cái hiểm họa.
Và gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Thú vui độ xe, lắp đặt.
Sử dụng còi vượt quá âm lượng theo quy định.
Hay ô tô lắp thêm đèn phía trước, phía sau, trên nóc, dưới gầm.
Cũng là hành vi khiến giấy phép lái xe bị mất điểm.
Với 12 điểm được cấp trong một năm, nếu bạn vi phạm mà bị trừ quá số điểm này.
Thì chiếc bằng sẽ là vô giá trị.
Và khi đó thì bạn sẽ phải học lại và thi lại từ đầu để được cấp bằng mới.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến bày tỏ sự băn khoăn xung quanh quy định về 28 hành vi và nhóm hành vi.
Bị áp dụng xử phạt vi phạm hành chính.
và trừ điểm bằng lái.
Đó là số điểm trừ cụ thể như thế nào, cần tương ứng với những hành vi vi phạm. Có một vấn đề liên quan đến này.

Dừng đỗ xe không đúng cách trên đường cao tốc, đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Là những lỗi mà có khả năng gây ra tai nạn và tai nạn nghiêm trọng.
Và tôi nghĩ rằng cũng có thể đưa làm đối tượng bị trừ điểm trên bằng lái xe.
Và thậm chí có thể trừ nặng so với các lỗi khác.
Hầu hết ý kiến của người dân đều bày tỏ sự đồng tình ủng hộ với quy định này.
Bởi lẽ là sau nghị định 100 thì.
Quy định như này sẽ góp phần nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, trong tiểu mục cư dân mạng ở phần đầu của chương trình.
Chúng ta đã chứng kiến phản ứng phẫn nộ của những người sử dụng mạng xã hội.
Trước câu chuyện cụ bà 88 tuổi bị con gái đánh đập chửi bới ở Long An.
Và đó không phải là câu chuyện duy nhất về bạo lực gia.

Trong thời gian gần đây mà còn cả sự việc bé gái 6 tuổi bị bố đánh đập đến gãy tay ở Bắc Ninh.
Bạo lực gia đình là vấn đề không mới.
Thế nhưng nó vẫn tồn tại dai dẳng trong xã hội và gây ra nhiều hệ lụy đáng buồn.
Đặc biệt, những người bị bạo hành lại thường là người già, trẻ nhỏ.
Không có khả năng kháng cự cũng như là cầu cứu sự trợ giúp của người khác.
Và sự việc chỉ bị phát hiện khi hậu quả đã hết sức nặng nề.
Rõ ràng, bạo hành những người thân ruột thịt trong gia đình.
Không chỉ là hành vi vi phạm đạo đức mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Chúng tôi đã mời đến trường quay luật sư Nguyễn Minh Long, giám đốc công ty luật Dragon.
Xin chào luật sư ạ.
Xin chào quý khán giả, chào biên tập viên.
Vâng, thưa luật sư, tôi nghĩ là có lẽ là khi mà chứng kiến những câu chuyện bạo lực gia đình như vừa rồi.
Thì bất cứ ai trong chúng ta cũng đều cảm thấy phẫn nộ.
Vậy thì pháp luật đã có những cái quy định cụ thể như thế nào?
Đối với những cái hành vi là ngược đãi và hành hạ cha mẹ con cái?
Có thể thấy rằng là khi mà chứng kiến hai cái video clip nêu trên thì tôi thấy thật sự rất là chua xót.
Nó thể hiện một cái sự xuống cấp về đạo đức.
Mà còn thể hiện về cái mặt trái về nền kinh tế thị trường.
Cũng như là cái giá trị đạo đức truyền thống không còn được duy trì.
Qua cái sự việc này thì thấy rằng là cơ quan chức năng cũng đã khẩn trương kịp thời.
Vào để điều tra làm rõ và cũng đã kịp thời bắt giữ.
Đấy là một cái để trấn an được lòng tin cho nhân dân và củng cố lòng tin cho nhân dân.
Nhìn về góc độ pháp lý thì về việc bạo hành gia đình.
Là hành vi vi phạm.
Bất khả xâm phạm đối với thân thể của con người.
được quy định rõ trong hiến pháp năm hai nghìn mười ba
Về pháp luật phòng chống bạo lực gia đình, luật hôn nhân gia đình.
Cũng như là luật bình đẳng giới.
Tại mục 4 Nghị định 167 về nghị định của Chính phủ.
Cũng đã quyết định về phòng chống bạo lực.
Quy định rất cụ thể và chi tiết về các mức hình phạt.
Trong đó tại cái điều 51 về hình phạt.
Có quy định là hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm của các thành viên trong gia đình.
Thì cái mức phạt tối thiểu từ.
500.000 cúng và.
Tối đa là đến 1,5 triệu.
Ngoài ra thì theo quy định của pháp luật hình sự.
Thì nó cũng có đã quy định về việc con cái mà bất hiếu với cha mẹ.
Có thể bị xử phạt tù cụ thể.
Tại điều 185 Bộ luật Hình sự quy định là tội ngược đãi.
Hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng con cái, người có công nuôi dưỡng mình.
Và ngoài ra thì cũng có tại điều 182 Bộ luật quy định là.
Từ chối hoặc trốn tránh nghĩa vụ cấp dưỡng.
Ngoài ra thì tùy theo cái hậu quả của hành vi.
Mà người bạo hành có thể bị xem xét xử lý về tội.
Cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 hay tội giết người.
Theo điều 123 cũng như là tội vô ý làm chết người.
Vâng, trong cái vụ việc ở Long An.
Thì là cái cụ bà trong clip đó thì cũng rất tiếc là đã mất cách đây mấy ngày.
Vậy tôi chỉ đặt ra giả thiết thôi là.
Nếu như chẳng may là bà cụ mất là do tác động của việc bị hành hạ đánh đập.
Thì người phụ nữ trong clip sẽ bị xử lý như thế nào?
Trước tiên có thể phải nói rằng là cơ quan điều tra đang xác minh.
Điều tra làm rõ về cái tội ngược đãi.
Hành hạ người khác.
Tức là hành hạ đối với ông bà, cha mẹ, vợ chồng con cái.
Theo điều 185 Bộ luật Hình sự.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra có thể.
Điều tra mở rộng để làm rõ.
Về cái việc mà cụ bà do tác động ngoại lực.
Có thể do con người con gái trong clip gây ra.
Thì cơ quan sẽ làm rõ về hành vi này.
Và có thể nó sẽ thỏa mãn các cái dấu hiệu phạm tội.
Liên quan đến cái việc là ví dụ như tội giết người.
Hay là tội vô ý làm chết người.
Tôi nghĩ là không chỉ hai cái vụ việc ở Long An và Bắc Ninh.
được phát hiện trong thời gian gần đây đâu
Mà trên thực tế thì chúng ta sẽ còn rất nhiều.
Những cái vụ việc khác vẫn đang tồn tại.
Nhưng chưa được phát hiện.
Chỉ khi mà những nạn nhân trong sự việc.
Bị đẩy ra đường hoặc là.
Có những cái hậu quả gây nguy hiểm.
Đến tính mạng thì chúng ta mới phát hiện.
Vậy thì theo luật sư, trách nhiệm của cơ quan chính quyền.
Trong việc phát hiện xử lý là như thế nào?
Một trong những cái nguyên nhân dẫn đến.
Cái bạo lực gia đình không ngừng gia tăng.
Khó phát hiện đó là cái tâm lý.
Bởi vì trong cái văn hóa người Việt.
Thì nó là đèn nhà ai người dạng.
Thế nên là cái việc mà giải quyết cái nội bộ trong gia đình.
Thì rất là khó phát hiện đối với cơ quan chức năng.
Thế thì khi chỉ cứ chờ khi mà.
Có cái đơn thư tố giác của công dân.
Hoặc là có những cái thông tin truyền thông.
Đặc biệt là internet phát triển.
Thì lúc đó mới phát hiện ra được.
Thế thì cái vai trò của các cơ quan này.
Thì theo tôi thì nó phải là cái công tắc.
Tuyên truyền về giáo dục về gia đình.
Và làm tốt các công tác.
Về tư vấn hòa giải cơ sở.
Đi đôi với phòng chống tệ nạn xã hội.
vì cái công tác này
Công tác tuyên truyền và đề cao.
Cái truyền thống tốt đẹp của người dân Việt Nam.
Và đặc biệt là chúng ta phải.
Xác định cái quyền bình đẳng giới.
Cũng như là cái tư tưởng trọng nam khinh nữ.
Phân biệt địa vị vai trò của người phụ nữ.
Và nam giới trong gia đình.
Đồng thời thì cần phải xây dựng các cái thiết chế.
Trong gia đình bền vững.
Và một cái giải pháp đó là một trong cái giải pháp nội lực.
Để phòng chống trong cái bạo lực gia đình.
Và nó cũng mang tính phát triển bền vững cho gia đình.
Cùng với đó thì cũng phải xem xét.
Về cái trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Đoàn thể địa phương cần kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm minh đối với những trường hợp.
Mà gây ra cái bạo lực trong gia đình.
Để nâng cao cái tính răn đe.
Theo quy định pháp luật.
Vâng, vậy với trường hợp mà người nào đó.
Chứng kiến thành viên trong gia đình.
Đánh đập hành hạ người già trẻ nhỏ.
Thế nhưng lại bỏ mặc làm ngơ.
Thì người đó có bị xử lý theo quy định của pháp luật không ạ?
Hiện nay thì cái cơ chế.
Chưa có cái chế tài cụ thể nào.
Quy định về việc xử lý những người.
Chứng kiến, bỏ mặc.
Cái người bị bạo lực gia đình.
Tuy nhiên, trong trường hợp người bị bạo hành.
Bị thương tích hoặc không may tử vong.
Mà người bạo hành bị khởi tố về tội.
Giết người vô ý làm chết người.
Thì cái người chứng kiến.
Nếu không tố giác tội phạm, không có báo cáo.
Với các cơ quan chức năng thì có thể bị xử lý.
Về tội không tố giác tội phạm.
Theo điều 390 Bộ luật Hình sự.
Tôi nghĩ là rõ ràng là cái hành động.
Mà cha mẹ hành hạ.
Con cái đáng bị lên án như thế nào?
Ngược lại là con cái.
Ngược đãi cha mẹ thì cũng bị lên án như vậy.
Và theo luật sư thì những cái chế tài.
Theo quy định hiện nay của pháp luật.
Liệu đã đủ sức răn đe hay chưa?
Và bên cạnh những cái chế tài nghiêm khắc đó.
Thì để chấm dứt bạo lực gia đình chúng ta còn cần thêm.
Những cái yếu tố gì ạ?
Về cái mức phạt.
Về hành vi bạo hành gia đình.
Theo cái nghị định 167 năm 2013.
Mà cái mức phạt từ 500.
Tối thiểu là 500 và tối đa là 1,5 triệu.
Thì tôi cho rằng đó là quá thấp.
Và không tương xứng với cái tính chất mức độ.
Hành vi nguy hiểm.
Đối với những cái hành vi của những người gây ra bạo hành.
Và ngay cả về những cái hình phạt.
Có cao hơn đối với những người mà có cái điều kiện.
Kinh tế thì cũng không.
Nó mang cái tính chất là chỉ phạt tiền thôi.
Thì nó cũng chưa mang cái tính giáo dục và mang tính răn đe.
Ngược lại, nếu trong trường hợp mà.
Những cái người đã bị xử lý.
Mang tính chỉ là hình thức thôi.
Thì nó có thể xảy ra một cái tình trạng là.
Nó sẽ phát sinh ra cái nghiêm trọng hơn.
Và cái người bạo hành nó có thể.
Nó có tinh vi hơn và có thể là nó.
Có những cái hình thức là nó.
Xảo quyệt hơn. Thế thì.
Bên cạnh đó thì tôi cho rằng là.
Về quy định trong những điều kiện.
Áp dụng biện pháp cấm tiếp xúc.
Chưa thật hợp lý vì theo.
Cái điều 9 ở Nghị định 08 năm 2009 ấy.
Thì có quy định là.
Người nào, người có quy định.
Người có hành vi bạo lực gia đình.
Và nạn nhân bạo lực gia đình có.
Nơi ở khác nhau trong thời gian cấm tiếp xúc.
Nơi này thì là không bao gồm.
Người thân bạn bè. Thế có nghĩa rằng là hạn.
Có những cái biện pháp mà áp dụng.
Cấm tiếp xúc như vậy thì tôi cho rằng là không.
Không ổn và để tránh.
Tổn thương vấn đề này thì họ có những người.
Thì họ âm thầm cam chịu.
Và họ cũng không thể là thể hiện.
Nói cho ai biết được và có những người thì có thể.
Lặng lẽ để bỏ nhà ra đi và cũng không.
Dám lên tiếng để đòi cái quyền lợi cho mình.
Cái chế tài hình sự thì quy định rất là.
Rõ rồi. Thế khi mà xảy ra hậu quả.
Nghiêm trọng thì mới áp dụng.
Thì tôi cho rằng như thế là đó là quá muộn.
Thế ngoài việc mà tăng chế tài.
Xử lý thì có thể thấy rằng là cái vai trò.
Trách nhiệm của các cơ quan tổ chức.
Có thẩm quyền trong việc phòng chống bạo lực.
Gia đình còn rất mờ nhạt. Mà nguyên nhân.
Chính ở đây là do các cơ quan này.
Chưa thật sự thấy được cái ý thức.
Và tầm quan trọng, ý nghĩa.
Của công tác này cũng như trách nhiệm, nghĩa vụ.
Đã được pháp luật quy định cho họ. Trong.
Khi đó về pháp luật phòng chống bạo lực.
Quy định thì cũng chưa quy định.
Cụ thể chặt chẽ và ràng buộc cái trách nhiệm.
Của các cơ quan này. Việc.
Thông tin tuyên truyền về phòng chống bạo lực.
Của gia đình để nâng cao sự hiểu biết.
Để thay đổi cái tư duy nhận thức của mọi người.
Thì là rất là quan trọng, cần thiết.
Mà trong đó thì quy định thì nó rất là.
Chung chung. Cho nên là theo tôi thì.
Cần phải quy định tuyên truyền.
Là một cái trách nhiệm thường xuyên của các cơ quan.
Tổ chức cụ thể từng địa phương.
Đấy là cái ý kiến quan điểm của tôi. Dạ vâng, cảm ơn luật sư về cuộc trao đổi vừa rồi. Dạ vâng, xin.
Cảm ơn.
dạ xin chân thành cảm ơn